Đồng chí Lê Duẩn đã đưa ra nhận định này với một niềm tin vững chắc.
Chiến thắng ấp Bắc làm cho mâu thuẫn giữa Mỹ và chính quyền Diệm ngày càng sâu sắc.
Dẫn đến việc Mỹ giật dây đảo chính, giết chết anh em Diệm Nhu vào tháng 11 năm 1975.
Bắt đầu chuỗi thất bại khó tránh khỏi của cuộc chiến tranh đặc biệt trên lãnh thổ Việt Nam.